Vứt xuống sông phi tang. Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép 30.400 viên ma túy tổng hợp. Tại km 45+300 tuyến quốc lộ 9 đoạn qua huyện Đắk Rông, Công an huyện Cam Lộ đã bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Ánh Minh, chú thành phố Đông Hà và Hồ Thị Thúy Hằng, chú huyện Cam Lộ. Tang vật thu là khoảng 30.000 viên ma túy tổng hợp. Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở, Công an huyện Cam Lộ phát hiện và thu giữ thêm gần 400 viên ma túy tổng hợp.
Được biết hai đối tượng Minh và Hằng đều nghiện ma túy.
Riêng đối tượng Minh từng có 4 tiền án về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Cũng liên quan đến ma túy tại Đồng Nai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng đều trú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, cơ quan công an phát hiện bắt quả tang Lê Thị Phương Thảo.
Đang tàng trữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Qua điều tra mở rộng tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Phạm Thế Quý và Nguyễn Quốc Thuần về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét nơi ở, cơ quan công an đã thu giữ 80 gói chất bột màu vàng.
Nghi là ma túy thế hệ mới có trọng lượng gần 398 gram.
Một gói chứa chất bột màu vàng nghi là ma túy có trọng lượng gần 68 gram.
Bốn gói tinh thể màu trắng nghi là chất dùng pha trộn ma túy.
Có trọng lượng hơn 3,3 kg và một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Vừa phát hiện nhóm 9 thiếu niên là học sinh của một số trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Có hành vi tự chế pháo nổ trái phép.
Tại cơ quan công an, nhóm học sinh này khai nhận xem trên mạng xã hội cách thức tự chế pháo nổ.
Sau đó góp tiền mua thuốc pháo.
Trên mạng xã hội rồi tự cuốn giấy làm quả pháo để đốt.
Lực lượng công an đã thu giữ 77 ống được cuộn bằng giấy, 1 mét dây cháy chậm.
Hỗn hợp hóa chất làm bột thuốc pháo và một số dụng cụ dùng để tự chế pháo nổ.
Hiện công an huyện Kim Bảng đã tiến hành lập biên bản vụ việc và phối hợp với nhà trường, gia đình.
Để quản lý giáo dục đối với nhóm thiếu niên trên.
Công an phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi vừa phát hiện điểm chiết ga trái phép quy mô lớn.
Công an phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ đã kiểm tra địa điểm sang chiết ga trái phép.
Tại tổ dân phố La Vân, phường Phổ Thạnh do ông Võ Tấn Huy làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 đối tượng.
Đang thực hiện sang chiết ga trái phép từ bình ga loại 45 kg sang các bình ga mini.
Thu giữ tại hiện trường tổng cộng 45 bình ga loại 45 kg đã, đang và chưa sử dụng.
Cùng hơn 100 thùng, mỗi thùng đựng 28 bình ga mini đã được thành phẩm.